Thưa quý vị và các bạn, trong đêm nay vùng hội tụ gió tiếp tục duy trì hoạt động.
Vì thế hầu khắp các tỉnh thành thuộc phía Đông Bắc Bộ là những vùng có mưa rào và rông trên diện rộng.
Thậm chí có nơi có mưa vừa, mưa to và rông mạnh nên khả năng xảy ra tố, lốc, mưa đá và gió giật mạnh vẫn là rất cao.
Sang ngày mai, vùng hội tụ gió suy yếu đi, vùng thấp nóng phía Tây là hình thế chính chi phối thời tiết Bắc Bộ.
Vì thế miền Bắc trời rất mưa, Tây Bắc Bộ nắng nóng với mức nhiệt cao 35 ba mươi bảy độ.
Còn ở khu vực phía Đông Bắc Bộ, ngưỡng nhiệt cao nhất cũng sẽ tăng lên 33 ba mươi năm độ, nắng nóng cũng sẽ xuất hiện cục bộ.
Lui xuống Trung Bộ, từ Thanh Hóa trở vào cho đến Phú Yên vẫn xảy ra nắng nóng trên diện rộng.
Với mức nhiệt duy trì ở ngưỡng từ 35 cho đến 37 độ.
Riêng vùng núi phía Tây của khu vực vẫn là những nơi có nhiệt độ cao 38 39 độ.
Đến chiều tối, một do các huyện thuộc vùng núi phía Tây, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Vẫn có khả năng xảy ra những cơn mưa rào và rông nhiệt.
Cảnh báo về các hiện tượng cực đoan như lốc xét và gió giật mạnh. Vì thế.
Người dân cần lưu ý khi trời sắp xảy ra rông, cần nhanh chóng tìm nơi tránh trú an toàn.
Ở phía nam, gió mùa Tây Nam đang hoạt động ngày một mạnh dần.
Vì thế chiều và tối mai ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ tiếp tục có mưa rào và rông.
Trong đó khu vực mưa vừa có khả năng mưa to và rông mạnh là các tỉnh thành phía nam của Tây Nguyên.
Khu vực miền Đông Nam Bộ cũng như các tỉnh Kiên Giang và Cà Mau.
Còn về nền nhiệt ngày mai ở khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên đều có xu hướng giảm.
Mức nhiệt cao nhất ngày mai ở Tây Nguyên giao động trong khoảng từ 31 cho đến 34 độ.
Còn ở các tỉnh Nam Bộ có mức nhiệt là từ 33 cho đến 35 độ.
Với mức nhiệt như vậy thì cơ bản nắng nóng sẽ chấm dứt ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ.
Trên biển, dưới tác động của gió mùa Tây Nam trong đêm nay và ngày mai.
Khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển của huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận trở vào cho đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang.
Cũng như là cả vùng vịnh Thái Lan sẽ có gió mạnh dần, đồng thời mưa rông cũng gia tăng hơn.
Khiến tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống còn 4 đến 10 km.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.